Sau 4 ngày làm việc khẩn trương với tinh thần tập trung giải quyết nhiều vấn đề nóng mà cử tri quan tâm.
Chiều nay, kỳ họp thứ 12 Hội đồng Nhân dân tp Hcm khóa 9 đã tổ chức bế mạc.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh dự lễ bế mạc.
Kỳ họp lần này đã ghi nhận hàng trăm ý kiến của các đại biểu liên quan đến các vấn đề nóng hiện nay.
Như tăng trưởng kinh tế, thu chi ngân sách, phát triển kinh tế xã hội, chính sách hỗ trợ các địa phương.
Giảm nghèo bền vững, trường học, lớp học cho học sinh trong điều kiện gia tăng dân số cơ học.
Tình hình an ninh trật tự, ngập nước, ùn tắc giao thông, an toàn thực phẩm, giải quyết đơn thư khiếu nại. Thì đây là cái
Tố cáo của người dân, có chính sách thỏa đáng trong đền bù, giải phóng mặt bằng, đặc biệt là vấn đề tại Thủ Thiêm.
Đáng chú ý, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố cũng có kiến nghị với Hội đồng Nhân dân thành phố.
Trong năm học 2019-2020 cho triển khai một bộ sách giáo khoa riêng.
Đồng thời, Hội đồng Nhân dân thành phố cũng yêu cầu các đại biểu có số phiếu tín nhiệm thấp.
Chiếm tỷ lệ cao, sau kỳ họp này phải không ngừng phấn đấu, học tập, tu dưỡng.
Rèn luyện để phục vụ đất nước, phục vụ nhân dân.
Với tinh thần trách nhiệm đối với cử tri, Hội đồng Nhân dân thành phố kêu gọi các đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố.
Hãy lắng nghe ý kiến, tâm tư nguyện vọng của người dân trên lĩnh vực được phân công.
Phải tập trung để thực hiện, đột phá trong mọi mặt của đời sống.